Các trận đấu vòng bảng nội dung đồng đội nam, đồng đội nữ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 35 đã diễn ra lượt trận cuối và xác định các đội vào vòng tứ kết.
Đoàn Hải Dương có 3 đội lọt vào vòng tứ kết.
Kết thúc vòng đấu bảng với 28 trận thi đấu đồng đội nam, 18 trận thi đấu đồng đội nữ đã xác nhận 8 đội bóng nam và 8 đội bóng nữ có thành tích tốt nhất góp mặt tại vòng tứ kết.
Trong đó 8 đội nam gồm câu lạc bộ Hà Nội TNT 1, Vĩnh Long, Thành phố Hồ Chí Minh, Quân đội 2, Nam Vi Xem Hoàng Thạch Hải Dương 1, Hà Nội 1, câu lạc bộ TNT 2, Quân đội 1. 8 đội nữ gồm Petrosetco Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Vi Xem Hoàng Thạch Hải Dương 1, Vi Xem Hoàng Thạch Hải Dương 2, Quân đội, Hà Nội 1, Thành phố Hồ Chí Minh và Công an.
Như vậy, chủ nhà Hải Dương đã có hai đội bóng nữ và một đội bóng nam góp mặt ở vòng tứ kết.
Tất cả các trận đấu nội dung đồng đội ở vòng tứ kết đều diễn ra trong chiều 17 tháng 5, các trận bán kết sẽ diễn ra vào buổi tối cùng ngày.
Theo đánh giá của các nhà chuyên môn, giải năm nay diễn ra hấp dẫn, nhiều trận đấu nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ diễn ra rất so kè và quyết liệt với tỷ số trận đấu là 3-2. Hiện tại dự đoán cho chức vô địch khá khó khăn.